Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định bổ nhiệm hai thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tại quyết định số 1651, Thủ tướng bổ nhiệm đồng chí Thượng tướng Lê Huy Vịnh.
Ủy viên Trung mương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Giữ chức Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tại quyết định số 1652, Thủ tướng bổ nhiệm đồng chí Trung tướng Võ Minh Lương.
Ủy viên Trung mương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung mương, Tư lệnh Quân khu 7, giữ chức Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.